Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố đối với Lê Ngọc Phượng, 59 tuổi.
Trú ở xã Ea Đà, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người và Nguyễn Văn Châu, 70 tuổi.
Trú tại huyện Ea Ca về tội chứa mại dâm.
Theo cáo trạng, Châu mở quán cà phê và sử dụng hai căn phòng để cho các phụ nữ bán dâm.
Vào ngày mười tháng 2 năm 2021, tại một căn phòng của quán, Nguyễn Thị Kim Oanh chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Đã bán dâm cho Phượng với giá 200.000 đồng. Sau đó Phượng đi khám sức khỏe vì nghi ngờ mình nhiễm HIV.
Khi Phượng trở lại quán tìm Oanh để hỏi sự việc thì Oanh thừa nhận mình bị HIV.
Hai bên đã xảy ra mâu thuẫn và trong lúc tức giận, Phượng rút dao đâm Oanh.
Sau khi gây án, Phượng đã đến cơ quan công an đầu thú. Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan chức năng xác định.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021, Châu đã sử dụng hai căn phòng để cho những người khác mua bán dâm.
Thu lợi 220.000 đồng mỗi lần.